Trong 5 năm qua, các cấp ủy tỉnh Đồng Nai đã thi hành kỷ luật 16 tổ chức đảng.
Và gần 1.700 đảng viên vi phạm.
Đó là thông tin tại hội nghị tổng kết công tác kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật trong Đảng.
Nhiệm kỳ 2015-2020 được Tỉnh ủy Đồng Nai tổ chức vào chiều hôm qua, ngày 14 tháng 7.
Các nội dung vi phạm chủ yếu là về chính sách dân số, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo.
Chấp hành chưa nghiêm nghị quyết, chỉ thị của Đảng và những điều đảng viên không được làm.
Phẩm chất đạo đức lối sống, cố ý làm trái, tham nhũng.
Trong đó 49 trường hợp bị xử lý hình sự, 299 trường hợp xử lý hành chính.
Qua kiểm tra cũng cho thấy một bộ phận cán bộ đảng viên còn xem nhẹ tính tiên phong, gương mẫu.
Thiếu rèn luyện tu dưỡng dẫn đến vi phạm.
Nhân dịp này, một số tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác kiểm tra, giám sát.
Trong 5 năm qua đã được lãnh đạo tỉnh Đồng Nai tặng bằng khen.